Tìm đến với những bản vùng sâu vùng xa của huyện Bắc Nạm, tỉnh Bắc Kạn.
Ở đây có những thầy giáo, cô giáo luôn bằng tâm huyết và lòng yêu nghề.
Đã không quản ngại khó khăn, vất vả, thiếu thốn, tình nguyện ở lại nơi đây.
Ở lại những bản nghèo để mang đến những cái chữ với các em học sinh.
Dẫu rằng con đường đi tìm cái chữ của học sinh vùng cao còn nhiều gian nan.
Nhưng những hình ảnh thầy cô giáo cắm bản, ngày ngày bám lớp bám trường.
Giữa heo hút đại ngàn vẫn luôn là những điều đáng quý.
Tôi tên là Nông Thị Bắc, tôi sinh ra ở thành phố Bắc Kạn.
Từ năm 2007 tôi ra trường và được nhận vào xã Công Bằng.
Là năm đầu tiên tôi đã được nhà trường phân công lên điểm trường Cốc Nọt để công tác.
Khi vừa mới bước chân lên nhà trường, cái khó khăn mà.

Sống ở đây nó khác xa hoàn toàn.
Xung quanh đều là rừng núi mà dân cư thì rất là thưa thớt.
Xe thì không thể đi được, mà hầu như là đi bộ.
Nhưng mà sau một thời gian làm quen với người dân, làm quen với học sinh.
Thì tôi cảm thấy cái nghề mà tôi chọn không phải là một con đường đi sai.
Tôi cảm thấy yêu nghề hơn, tận tụy với nghề hơn.
Và yêu quý các em học sinh.

Năm trước bỏ lại sau lưng hạnh phúc riêng.
Cô giáo trẻ Nông Thị Bắc sẵn sàng tình nguyện đến những điểm trường vùng cao huyện Bắc Nẵm.
Tỉnh Bắc Cạn để dạy chữ cho học trò nghèo.
Thời gian thấm thoát, cô giáo trẻ ngày nào giờ đã trở thành một giáo viên.
Được học trò đồng nghiệp và bà con vùng cao yêu mến.
Cách trung tâm xã gần 10 km đường đèo dốc.
Điểm trường Cốc Nọt, xã Công Bằng nằm treo leo trên núi.
Với gần 60.
Hộ dân, đa số là đồng bào dân tộc Mông.
Đời sống của bà con nơi đây vô cùng khó khăn.
Cơm ăn chưa no, áo mặc chưa ấm.
Nên việc học hành của con em hầu như phó mặc cho thầy cô giáo.
Để mang cái chữ đến cho học sinh vùng cao.
Những thầy cô giáo cắm bản đã trở thành những người con của bản làng.
Cùng ăn, cùng ở và cùng nói tiếng dân tộc.
Để hiểu hơn về cuộc sống của bà con dân bản.
Và nói cho bà con thấy lợi ích lâu dài.
Để cho con em đến lớp sau mỗi mùa nương rẫy.
Lên đây thì chúng tôi phải trực tiếp đi làm quen với dân này.
Làm quen với học sinh này, hòa đồng với dân.
Có lúc là phải đi làm cùng dân.
Đi vận động học sinh là lên nương lên rẫy.
Phụ giúp và đồng thời là vận động bố mẹ cho con em mình đi học.
Hòa đồng cùng với dân.
Thì dân mới tin tưởng và giao con em cho chúng tôi để chúng tôi dạy dỗ.
Giao thông đi lại khó khăn.
Sóng điện thoại nhiều nơi không có.
Mọi hoạt động giao lưu với bên ngoài bị cản trở.
Thời tiết khắc nghiệt.
Không thể cản bước chân đầy khát vọng cống hiến.
Của những thầy cô cắm bản.
Động lực để các thầy cô giáo quên mọi khó khăn.
Đến và gắn bó nghề với điểm trường Cốc Nọt.
Chính là sự hồn nhiên, vô tư của các em nhỏ.

phụ huynh cũng có lúc nói là
Ở đây lâu như thế cô không buồn à?
Cô không nhớ thành phố thị xã à?
Cô cũng nói là.
Cô cũng có lúc cô cũng thấy tủi thân.
Nhưng mà với cái tình cảm.

Của học sinh dành cho cô thì cô.
Trân trọng những cái đấy.
Và cô.
Rất là yêu quý.
Nơi mà cô đã dành.

Lên ở trên này thì cũng là vì con em.

Tương lai con em của chúng ta thôi.
Coi con của coi các em học sinh cũng.
Giống như con của.
Của mình.
Nên là cũng dù khó khăn đến đâu.
Thì tôi vẫn cố gắng dạy học cho các em đến nơi đến chốn.
Để các em mai này lớn lên các em sẽ giúp việc cho nước nhà.
Hôm nay có lẽ sẽ là một ngày vui đối với thầy cô và cả học sinh tại điểm trường này.
Những món quà ngày 20 tháng 11 mà học sinh nơi đây dành tặng cho các thầy cô giáo thật giản dị.
Cái chữ được gieo mầm, hé lộ tương lai đổi thay cho những bản vùng cao xa xôi.
Các thầy cô giáo cắm bản đã làm cho cuộc sống nơi này trở nên tươi đẹp hơn.
Chắp cánh ước mơ cho biết bao thế hệ học trò, những hoạt động thầm lặng đó xứng đáng được xã hội mãi mãi tôn vinh.